Trong hai ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 7, các nhà khoa học thuộc Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã kiểm tra và bước đầu nhận định về nguyên nhân gây ra sạt lở đất đá và hiện tượng lũ, lũ quét vừa qua trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Theo đó, đoàn công tác do đồng chí Trịnh Xuân Hòa, Phó Viện trưởng Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản, Bộ Tài nguyên và Môi trường, khảo sát tại một số điểm sạt lở của các huyện Tam Đường và Sìn Hồ.
Các nhà khoa học cho rằng, phần lớn các khu vực mà được cảnh báo, dự báo qua bản đồ hiện trạng đã được kiểm chứng là có nguy cơ sạt lở cao, phù hợp với những thông tin mà các nhà khoa học đã xây dựng.
Theo các nhà khoa học, rễ cây là yếu tố gắn kết đất và giảm áp lực nước, nhưng do đã bị mất nên vật liệu chủ yếu là bùn và đá nhỏ từ trên các sườn dốc đổ xuống tạo thành lũ quét ở phía dưới.
Được biết, Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản cũng vừa công bố bản đồ hiện trạng và bản đồ phân vùng cảnh báo nguy cơ trượt lở đất đá cho một số tỉnh, khu vực miền núi, trong đó có Lai Châu.
Đây là những dữ liệu khá chi tiết và đáng tin cậy để các địa phương xây dựng phương án quy hoạch dân cư hợp lý, bảo đảm an toàn.